Tết Nguyên đán Canh Tý và mùa lễ hội xuân 2020 đang đến gần.
Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về vệ sinh an toàn thực phẩm đã ban hành kế hoạch triển khai bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết.
Với mục tiêu là hạn chế tối đa các vụ ngộ độc thực phẩm trong dịp Tết.
Theo kế hoạch, tại Trung ương sẽ thành lập 6 đoàn kiểm tra liên ngành, tiến hành kiểm tra tại 12 tỉnh thành phố.
Tại địa phương sẽ thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành tại các cấp, từ cấp tỉnh đến quận, huyện, xã, phường.
Việc thanh tra kiểm tra liên ngành sẽ tập trung vào các nhóm sản phẩm tiêu thụ nhiều trong dịp Tết và lễ hội.
Có yếu tố nguy cơ cao, các làng nghề chế biến thực phẩm, các tỉnh có cửa khẩu, các thành phố lớn.